Chúng tôi đã phối hợp với phía Trung Quốc và Hàn Quốc là trục xuất đưa họ về theo đúng quy định. Những vụ việc vi phạm của người nước ngoài được phát hiện và xử lý kịp thời. Tuy nhiên, trước thực trạng khách du lịch ngoại quốc tới Đà Nẵng ngày một đông, công tác quản lý không phải là chuyện dễ dàng.
Tại quận Sơn Trà và quận Ngũ Hành Sơn, nhất là ở những tuyến phố du lịch, khách sạn, căn hộ người nước ngoài thuê ngày một dày đặc.
Công tác kiểm tra như thế này được lực lượng cảnh sát khu vực tiến hành thường xuyên.
Thế nhưng so với số cơ sở cần kiểm tra thì lực lượng hiện có là khá mỏng, cùng với đó là không ít những khó khăn.